Sáng ngày 14 tháng 11, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và bắt giữ xe ô tô tải vận chuyển hơn 1,4 tấn nội tạng và thực phẩm bẩn.
Vào lúc 10 giờ 45 phút sáng ngày 14 tháng 11, trong lúc làm nhiệm vụ tại km 839 tuyến quốc lộ 1A qua phường Phú Bài, thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc tổ tuần tra kiểm soát số 1 phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 43C 10825 do tài xế Nguyễn Hồng Quân sinh năm 19.
Trú tại Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, điều khiển chạy hướng Nam Bắc có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên cho xe dừng lại.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong khoang hành lý xe tải chở 10 thùng xốp nội tạng động vật với tổng trọng lượng hơn 5 tạ.
Cùng 18 bao tải mực khô với trọng lượng 9 tạ được cất dấu tinh vi dưới nhiều lớp dừa quả khô.
Tất cả nội tạng và mực khô này đều đã bốc mùi hôi thối, tài xế không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc lô hàng.
Và cho biết nhận trở thuê cho một người đưa ra Quảng Trị, đóng hàng tiếp tục xuất qua Lào.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm và tịch thu toàn bộ số tang vật.
Bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường công an tỉnh để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.